Mặc dù hiện nay tỉnh Đắk Lắk chưa ghi nhận trường hợp nào mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus ncov gây ra.
Tuy nhiên, trước diễn biến hết sức phức tạp của dịch bệnh này, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo.
Nâng cao công tác phòng tránh dịch bệnh ở các bến xe, nhất là bến xe liên tỉnh.
Bến xe liên tỉnh Đắk Lắk là đầu mối giao thông tập trung lưu lượng hành khách và phương tiện tham gia giao thông lớn.
Với khoảng 2.000 lượt người mỗi ngày đi lại khu vực bến, do đó nguy cơ lây nhiễm dịch virus corona khó tránh khỏi.
Việc phát khẩu trang y tế miễn phí cho hành khách nhận được sự đồng tình ủng hộ tích cực của người tham gia giao thông.
Góp phần chung tay phòng chống dịch bệnh nguy hiểm.
Bên cạnh đó, đơn vị này cũng thường xuyên phun dung dịch khử trùng trong bến xe để nâng cao hiệu quả công tác phòng tránh dịch bệnh lây lan.
Cũng rất cảm kích về cái tấm lòng của anh các chị quan tâm đến người dân về đang có cái dịch bệnh corona như thế này. Em cảm ơn. Nội bộ bến xe thì chúng tôi đã triển khai ngay từ hôm qua, tức là tất cả anh em nhân viên trong công ty là đã vệ sinh.
Rồi là đeo khẩu trang, rồi là đảm bảo các cái vấn đề phòng chống cái có thể lây lan dịch ở trong công ty.
Hiện số lượng người đi lại bằng các phương tiện xe khách vẫn rất đông và người đến từ nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Nên khả năng lây lan dịch bệnh sẽ tiềm ẩn nguy cơ rất cao.
Chính vì vậy, đẩy mạnh công tác phòng chống dịch như ở bến xe liên tỉnh Đắk Lắk là điều rất cần được quan tâm và triển khai đồng bộ.